Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã dự và phát biểu tại lễ khai mạc chung các hội thảo Diễn đàn Kinh tế Lao động và Du lịch Việt Nam Nhật Bản tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam của Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Nikai Toshihiro diễn ra từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 1, thu hút gần 800 đại biểu hai nước tới tham dự.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh các hội thảo có ý nghĩa rất quan trọng, là dịp để các cơ quan hữu quan, các địa phương, tổ chức, doanh nghiệp hai nước trao đổi, đề xuất các biện pháp cụ thể cũng như giúp tăng cường kết nối hai nền kinh tế, qua đó mở ra những cơ hội hợp tác mới, tạo cú hích thúc đẩy hợp tác hiệu quả, thực chất giữa hai nước.
Bên lề sự kiện, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc tiếp thượng nghị sĩ Katayama Satsuki.
Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Tự Do, thành viên đoàn Nhật Bản. Sáng cùng ngày tại Đà Nẵng đã diễn ra lễ công bố 5 đường bay mới của hãng hàng không Vietjet tới Nhật Bản với sự chứng kiến của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và ngài Nikai Toshihiro, Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.